Cũng trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thi hành kỷ luật đối với Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Nam Định.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Phạm Đình Nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định nhiệm kỳ 2016-2021 và 2025.
Ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định, nhiệm kỳ 2016-2021 và nhiệm kỳ 2021-2026.
và ông trần lê hoài phó chủ tịch ubnd tỉnh nam định nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng đối với ba cá nhân này.